Hai huyện Tuy Đức và Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông đã phối hợp tổ chức lễ truy điệu an táng 10 hải cốt liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắk Rơ Lấp.
Đây là các liệt sĩ được Ban Chỉ huy quân sự huyện Tuy Đứ và chính quyền địa phương cùng các đồng đội đã tổ chức tìm kiếm và cất bốc tại thôn 8, xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức.
Trước đó, tất cả 10 liệt sĩ đều chưa biết tên, thuộc tiểu đoàn 4, trung đoàn 271, Bộ Tư lệnh miền Đông cũ, hy sinh khoảng cuối năm 1973, đầu năm 1974 trong kháng chiến chống Mỹ.
Sau phần lễ, hài cốt các liệt sĩ đã được long trọng đưa tiễn đến nơi an táng và thắp hương tưởng niệm trang trọng.